Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, việc cho thuê mặt bằng ở cảng cá Phú Lạc bất hợp lý khiến người dân bức xúc.
Tỉnh Phú Yên đã tổ chức đối thoại với người dân để tìm ra hướng giải quyết hợp lý.
Theo quy hoạch các cảng cá trên cả nước, tỉnh Phú Yên có 4 cảng cá được chính phủ phê duyệt trong quy hoạch các cảng cá trên cả nước.
Trong đó có cảng cá Phú Lạc, huyện Đông Hòa, cảng được đưa vào sử dụng vào cuối năm 2015.
Có bến cập tàu dài 180 mét, kè bảo vệ dài gần 300 mét, lượng hải sản thông qua cảng khoảng 10.000 tấn một năm.
Mới đây, một nhà xưởng phân loại cá rộng hơn 800 m hai được đầu tư xây dựng và phân thành 12 lô cho thuê kinh doanh dịch vụ hậu cần nghề cá.
Hai tiểu thương được ban quản lý cảng cá Phú Lạc đồng ý vào kinh doanh tại đây.
Tuy nhiên, khi danh sách các tiểu thương này niêm yết tại cảng.
Thì có hàng chục hộ dân khác cũng hành nghề cung ứng dịch vụ hậu cần nghề cá phản đối.
Với lý do Ban Quản lý Cảng cá Phú Lạc đã không tổ chức đấu thầu công khai.
Tại buổi đối thoại mới đây do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên tổ chức.
Với các ý kiến, cuối cùng các bên đã thống nhất đối với các hộ kinh doanh tại cảng cá Phú Lạc.
Phải ưu tiên cho người dân sinh sống tại địa phương là huyện Đông Hòa và phải có đầy đủ giấy phép hoạt động hậu cần nghề cá. Mô hình là dùng chung.

Hình mà người dân và cơ quan quản lý nhà nước đã thống nhất tại buổi đối thoại là dùng chung nhà phân loại cá.